Bệnh viện Đa khoa Thống nhất tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị vừa ghi nhận một ca tử vong do sốt xuất huyết.
Trường hợp này đã tự điều trị tại nhà, sau đó nhập viện trong tình trạng đã ngưng tim.
Ca tử vong là nữ 25 tuổi, trú xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Ngày 6 tháng 8, bệnh nhân được đưa vào cấp cứu tại bệnh viện trong tình trạng đã ngưng tim.
Sốt xuất huyết nặng ngày thứ tư, choáng nhiễm trùng, nhồi máu cơ tim cấp.
Các bác sĩ đã khuyến cáo người dân khi người bệnh sốt cao liên tục nhiều ngày.
Phát ban, đau cơ và khớp cần phải đến ngay cơ sở y tế chuyên khoa để điều trị.
Không tự ý điều trị bằng thuốc giảm đau, hạ sốt dẫn tới việc bị biến chứng nặng.
Thậm chí nguy hiểm tới tính mạng.
Theo Sở Y tế Đồng Nai, tính từ đầu năm 2022 đến nay.
Toàn tỉnh đã ghi nhận hơn 16.400 ca bệnh sốt xuất huyết, trong đó có 15 ca tử vong.
Những trường hợp này đa phần là người trẻ tuổi, sức khỏe bình thường và không có bệnh nền.